Tại Thái Nguyên, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Về tình hình thực hiện nhiệm vụ chính trị, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và chúc mừng ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước đã ghi nhận những thành tựu của tỉnh Thái Nguyên trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Ổn định lực lượng chính trị, giữ vững trật tự xã hội, thực hiện tốt chỉ thị 05 trong công tác xây dựng Đảng.
Đồng chí cũng chỉ đạo tỉnh tập trung phát triển kinh tế xã hội, phải phát triển bền vững toàn diện về an ninh, phát triển kinh tế.
Nhưng vẫn phải bảo vệ môi trường để cải thiện đời sống cho người dân.
Đồng chí cũng tuyên dương tỉnh đã vượt 19 chỉ tiêu xây dựng nông thôn mới và chỉ đạo tỉnh đạt thành tích cao hơn nữa để hướng tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Rút ra bài học từ quá trình phát triển kinh tế 5 năm qua để hướng tới thành tích cao hơn về kinh tế trong nhiệm kỳ 5 năm tới.
Tỉnh cũng cần đề ra phương hướng và kế hoạch cụ thể để hành động, song song với chú trọng bảo đảm an ninh xã hội trong toàn tỉnh.
Phó Chủ tịch nước cũng đã có buổi thăm và làm việc với Công an tỉnh Thái Nguyên.
Chúc mừng những thành tựu Công an tỉnh đã đạt được trong thời gian qua và chỉ đạo nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới.